Trong không khí thi đua phấn khởi của những ngày đầu xuân mới, các hoạt động chuẩn bị tiễn 1.100 thanh niên lên đường nhập ngũ của tỉnh Hà Tĩnh đang được cấp ủy chính quyền, đoàn thể và nhân dân tổ chức sôi nổi, chu đáo, kịp thời, động viên các thanh niên ưu tú vững bước lên đường làm nhiệm vụ, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đến thăm gia đình thanh niên Nguyễn Trí Sảnh ở thôn Sơn Hà, xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Chúng tôi thực sự xúc động trước hoàn cảnh của em.
Gia đình có 6 thành viên thì bố của Sảnh là ông Nguyễn Trí Lan, 79 tuổi, bệnh binh 2 trên 4 và chị gái bị di chứng chất độc da cam dioxin hiện đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng.
Mẹ thường xuyên đau yếu bệnh tật, bản thân Sảnh đã học xong cao đẳng công nghệ thông tin nhưng anh đã tạm gác chuyện nghề nghiệp để viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc thì em tình nguyện viết đơn lên đường nhập ngũ.
Cũng là theo truyền thống của gia đình chúng em nữa.
Em nghĩ rằng trách nhiệm bảo vệ Tổ quốc thiêng liêng của chúng ta là trách nhiệm của mỗi thanh niên.
Em sẽ cố gắng hết sức hoàn thành tốt nhiệm vụ mà quân đội giao. Năm.
Năm 2019, toàn tỉnh Hà Tĩnh được giao 1.100 chỉ tiêu thanh niên nhập ngũ vào các đơn vị thuộc Quân chủng Hải quân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Quân khu 4.
Nhờ triển khai đồng bộ và vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị nên chất lượng tuyển quân năm nay khá cao.
Trong đó sức khỏe loại 1, 2 đạt trên 74%, trình độ văn hóa cấp 3 đạt 77,18%, đại học cao đẳng 7,02%, có 4 thanh niên đồng bào dân tộc và 98 thanh niên Thiên Chúa giáo tình nguyện nhập ngũ.
Trước ngày thanh niên nhập ngũ, công tác chính sách hậu phương quân đội đối với thanh niên và gia đình thanh niên.
Trúng tuyển lên đường nhập ngũ được các cấp trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh quan tâm thực hiện.
Từ thôn, xã cho đến huyện đều tổ chức thăm hỏi, tặng quà và sổ tiết kiệm cho thanh niên trước khi lên đường nhập ngũ.

Thống cha anh, hoàn thành sứ mệnh của tuổi trẻ.